Đầu năm 2019, trong khi đang ốm nằm liệt giường, thì vợ chồng ông Nguyễn Văn Kỳ trú tại xóm Mỹ Thuận, xã Hải Giang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, bị một nhóm đối tượng lạ mặt xông vào nhà đòi nợ.
Vợ chồng ông Kỳ được giải thích rằng đây là khoản vay của người con trai sinh năm 1992 với số tiền gốc là 2 triệu đồng, cộng lãi suất một năm là tròn 20 triệu.
Van xin lạy lục các đối tượng đòi nợ, vợ chồng ông được giảm xuống còn 10 triệu.
Không vay nhưng lại trở thành con nợ đã không còn là điều gì quá xa vời, kể cả với những người nông dân chân lấm tay bùn như vợ chồng ông Kỳ. Tôi ngồi trên giường kia.
Từ chối nhưng mà đôi khi tôi rất là bực mình. Hầu hết những người dùng điện thoại di động đều từng được một trung tâm nào đó gọi điện mời chào hoặc chăm sóc. Phiền hà, mất thời gian, thậm chí bực bội, cáu gắt. Nhưng rốt cuộc, chúng ta vẫn không thể trả lời được câu hỏi tại sao những thông tin thuộc về cá nhân lại có nhiều người biết đến vậy.